Tại ấp Nhà Mát, xã Trường Long Hòa, thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh, hôm nay, Công ty Cổ phần Thủy sản Thông Thuận Trà Vinh đã tổ chức lễ khởi công xây dựng trung tâm sản xuất tôm giống công nghệ cao Thông Thuận Trà Vinh.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến dự buổi lễ.
Trung tâm sản xuất tôm giống công nghệ cao xây dựng ven biển trên diện tích hơn 10 hectare với tổng vốn đầu tư 90 tỷ đồng.
Sản xuất giống bằng công nghệ cao, bảo đảm năng lực sản xuất 3,5 tỷ con giống tôm thẻ chân trắng, 1,5 tỷ con giống tôm sú và 500 triệu con tôm càng xanh một năm, đủ đáp ứng nhu cầu tôm giống cho tỉnh Trà Vinh và một phần cho các tỉnh lân cận.